Nhằm tháo gỡ những khó khăn của các ngành công nghiệp trọng yếu, ngày 6 tháng 12.
Ubnd tp Hcm tổ chức hội thảo các ngành công nghiệp thành phố, vai trò và tiềm năng phát triển.
Tham dự có Bí thư Thành ủy Tp Hcm Nguyễn Thiện Nhân và lãnh đạo thành phố.
Trong thời gian qua, công nghiệp tp Hcm đã đóng góp chiếm 19,78% GDP vào sự phát triển của kinh tế thành phố.
Trong đó 4 ngành công nghiệp trọng yếu chiếm 48,32% giá trị gia tăng toàn ngành công nghiệp.
Và chiếm tỷ trọng 9,56% cơ cấu kinh tế thành phố.
Tuy nhiên, sự phát triển của một số ngành có mức tăng trưởng không ổn định và có dấu hiệu sụt giảm trong thời gian gần đây.
Hội thảo đã đánh giá đúng vị trí, vai trò và tiềm năng phát triển của các ngành công nghiệp trọng yếu thời gian qua.
Từ đó làm cơ sở để Ủy ban Nhân dân thành phố cùng các ban ngành xác định các ngành công nghiệp cần ưu tiên phát triển trong thời gian tới.
Hội thảo cũng là cơ hội để lắng nghe ý kiến đóng góp của các chuyên gia, nhà khoa học, các hội ngành nghề.
Doanh nghiệp thành phố về cách tiếp cận xác định các ngành công nghiệp ưu tiên phát triển trong giai đoạn tới.
Và đề xuất giải pháp, chính sách phát triển các ngành công nghiệp này.